Xác định vai trò của các già làng trưởng bản, người có uy tín hết sức quan trọng trong đời sống của đồng bào vùng cao.
Những năm qua, huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La tích cực phát huy tiếng nói của già làng trong cộng đồng.
Và xem đó là kênh thông tin quan trọng để địa phương truyền tải những chủ trương chính sách của Đảng.
Và pháp luật của nhà nước đến với đồng bào.
Khi vai trò của các già làng được phát huy, tinh thần cố kết cộng đồng trong đồng bào dân tộc thiểu số.
Thêm phần được thắt chặt, giúp nhau làm ăn phát triển kinh tế xã hội, xóa đói giảm nghèo một cách bền vững.
Chiếc cầu treo dân sinh này là huyết mạch giao thông của bản Hin Cáp, xã Mường Và.
Sau nhiều năm sử dụng, cầu đã xuống cấp nghiêm trọng, đe dọa tính mạng của người dân.
Nhất là những cô giáo ngày ngày phải đi qua cầu để đến bản dạy học.
Trước tình trạng này, ông Lò Văn Linh là người uy tín đồng thời cũng là bí thư tri bộ.
Đã thống nhất với ban quản lý.
Bản huy động thanh niên, đàn ông trong bản chặt gỗ, sửa cầu.
Chỉ sau một ngày, chiếc cầu đã được tu sửa chắc chắn trở lại.
Hàng ngày chúng tôi đi qua cái cầu này mà chưa sửa, chúng tôi cũng thấy rất là sợ.
Bác Linh này, với lại các cô, các bác, các chú ở dân bản này đã sửa cầu xong ạ.
Chúng tôi đi qua lại thì cũng yên tâm hơn.
Người có uy tín trong bản.
Mà thực sự là người có uy tín phải đầu tàu gương mẫu.
Thứ nhất là đi đầu trong cái chủ trương chính sách Đảng, pháp luật của nhà nước.
Mà tuyên truyền bà con nhân dân thực hiện theo các chủ trương đường lối đó.
Thứ nhất là quản lý là bà con, rồi là thống nhất một số nội dung công việc của chi bộ.
Cùng với là giao việc cho chính quyền, các đoàn thể để thể hiện các công việc mình đã có trong nghị quyết của chi bộ.
Rồi đó là lấy sự ý kiến đồng tình của nội bộ cán bộ đảng viên.
Rồi là lấy sự thống nhất của bà con.
Dân bản làm công việc gì thì đi đến thành công mới được ạ.
Trên thực tế nhiều năm qua, người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số đã trở thành nòng cốt trong các phong trào.
Cuộc vận động lớn của Đảng và Nhà nước.
Đồng thời, tiếng nói của những già làng, trưởng bản, người có uy tín này còn giữ vai trò quan trọng.
Trong việc vận động nhân dân tham gia xây dựng nông thôn mới, phát triển kinh tế, xã hội.
Thì huyện sẽ tiếp tục phát huy.

Giản dị, nhiệt huyết và đầy trách nhiệm, những già làng, người có uy tín ở khắp nơi trong huyện.
Đã và đang là tấm gương sáng, là điểm tựa tinh thần trong đồng bào các dân tộc thiểu số.
Họ như những cây đại thụ tỏa bóng mát trên những bản mường của tỉnh Sơn La.